Trong bối cảnh tỷ lệ các vụ giết người và bắt cóc do các băng nhóm gây ra đang ngày càng gia tăng.
Và buộc hàng trăm nghìn người Haiti phải rời bỏ nhà cửa.
Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các biện pháp khẩn cấp để triển khai lực lượng đa quốc gia đến Haiti.
Từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, chính quyền Haiti đã ghi nhận hơn 1.400 vụ giết người có chủ ý.
Gần 700 người bị bắt cóc.
Các vụ giết người được ghi nhận trong năm 2023 đã tăng 119,4% so với số liệu của năm 2022.
Và số người bị bắt cóc năm 2023 cũng tăng 83% so với năm trước đó.
Văn phòng Liên Hợp Quốc tại Port-au-Prince ước tính có khoảng 300 nhóm vũ trang kiểm soát 80% thủ đô.
Và gây ra 83% số vụ giết người, gây thương tích trong năm ngoái.
Các băng nhóm vũ trang thậm chí còn chiếm giữ một số cảng chính tại Haiti.
Và gây ra tình trạng thiếu hụt hàng hóa quan trọng.
Chính quyền Port-au-Prince đã nhiều lần kêu gọi sự giúp đỡ từ cộng đồng quốc tế.
Kể từ vụ sát hại Tổng thống Jovenel Moise.